Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa trình đề án tăng cường phát triển giao thông công cộng và kiểm soát phương tiện cá nhân tham gia giao thông.
Trong đó có nội dung đáng chú ý là đề xuất cấm xe máy đi vào các quận trung tâm từ năm 2020.
Cụ thể, trong giai đoạn 2025-2030, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hạn chế và tiến tới ngừng hoạt động xe gắn máy tại các quận trung tâm như quận 1, quận 3, quận 5.
Song song với đó sẽ mở rộng phát triển vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt với mục tiêu từ nay đến năm 2020 đảm nhận từ 15 đến 20% nhu cầu di chuyển của người dân và tỷ lệ này sẽ tăng tịnh tiến vào các giai đoạn tiếp theo.
Sở Giao thông Vận tải kỳ vọng việc triển khai đồng thời loại hình vận tải công cộng và kiểm soát phương tiện cá nhân sẽ giúp hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông và giảm thiểu ô nhiễm môi trường tại Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Dự kiến, nguồn kinh phí từ ngân sách để thực hiện đề án này là hơn 52.000 tỷ đồng.